Ngày 31 tháng 3, Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị số 16 về thực hiện các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch COVID-19, thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ.
ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên phạm vi toàn quốc.
Chỉ thị nêu rõ, thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tinh thần coi trọng sức khỏe và tính mạng của con người là trên hết.
Để tiếp tục chủ động ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung cao độ thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra, nhất là chỉ thị số 15 ngày 27 tháng 3 năm 2020.
Tuân thủ các chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện có hiệu quả các biện pháp như.
Thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Trên phạm vi toàn quốc theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn bản cách ly với thôn bản.
Xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện.
Tỉnh cách ly với tỉnh, phân xưởng nhà máy sản xuất phải bảo đảm khoảng cách an toàn.
Đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa, dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Phải thần tốc, cương quyết, dồn mọi nguồn lực và bằng mọi giải pháp.
Xử lý triệt để các ổ dịch tại Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội và quán bar Bút Ha tp Hồ Chí Minh.
Tranh thủ từng giờ từng phút để truy vết, áp dụng các biện pháp phù hợp.
Đối với tất cả các trường hợp có nguy cơ tiếp xúc với người bệnh.
Người qua lại ổ dịch.
Tiếp tục kêu gọi người dân đã qua lại các ổ dịch này khai báo y tế.
Và yêu cầu liên hệ để được xét nghiệm.
Yêu cầu Bộ Công an phối hợp với ngành y tế lập danh sách những người liên quan.
Đến các hoạt động của công ty Trường Sinh có nguy cơ lây nhiễm để theo dõi y tế.
Giám sát, cách ly, xử lý nhanh, triệt để các nguồn lây dịch bệnh.
Dân các tỉnh thành phố có liên quan phối hợp chặt chẽ với các bộ và hai thành phố.
Thực hiện tốt nhiệm vụ này, thực hiện cách ly tại gia đình, khai báo y tế.
Để phân loại, xét nghiệm và cách ly tập trung nếu cần thiết.
Đối với người đã qua lại Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Giao chính quyền cơ sở tổ chức giám sát chặt chẽ tại từng gia đình.
Bộ Công an và Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tiếp tục khẩn trương thực hiện rà soát, kiểm tra y tế.
Cập nhật tình hình sức khỏe của những người đã nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 năm 2020.
Nhưng chưa áp dụng cách ly, lập danh sách những người đã tiếp xúc trực tiếp.
Tiếp xúc gần để phân loại sàng lọc, áp dụng biện pháp cách ly phù hợp.
Cách ly tập trung tại nhà, cơ sở lưu trú.
Các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí cho cán bộ công chức viên chức sử dụng công nghệ thông tin.
Làm việc tại nhà.
Chỉ những trường hợp thực sự cần thiết như trực chiến đấu, trực cơ quan.
Cung ứng hàng hóa dịch vụ thiết yếu, xử lý tài liệu mật và các nhiệm vụ cần thiết khác.
Theo yêu cầu mới đến làm việc tại công sở, tăng cường tổ chức họp trực tuyến.
Người đứng đầu chịu trách nhiệm về việc cán bộ, nhân viên lây nhiễm dịch bệnh.
Do không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch tại công sở.
Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo cơ bản dừng hoạt động.
Vận chuyển hành khách công cộng, hạn chế tối đa việc di chuyển từ địa bàn khu vực này.
Sang địa bàn khu vực khác, dừng di chuyển từ vùng có dịch đến các địa phương khác.
Trừ trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ và các trường hợp cung cấp lương thực thực phẩm.
Nhu yếu phẩm cần thiết, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp.
Chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất. Thủ tướng.
Giao Bộ Y tế chỉ đạo các bệnh viện thực hiện các quy trình và quản lý chặt chẽ.
Tránh lây nhiễm chéo trong bệnh viện, kiểm soát chặt chẽ yêu cầu kê khai y tế bắt buộc.
Đối với bệnh nhân, người nhà, người chăm sóc bệnh nhân.
Mỗi một bệnh nhân chỉ được một người chăm sóc, dừng việc thăm bệnh nhân tại các cơ sở y tế.
Bộ Y tế tổng hợp và định kỳ công bố hai lần một ngày kết quả xét nghiệm dương tính.
Ở các địa phương bảo đảm chính xác.
Tạm thời đóng cửa các cửa khẩu chính, cửa khẩu phụ dành cho người qua lại.
Từ giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên tuyến biên giới với Lào và Campuchia.
Kiểm soát chặt chẽ việc nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế trên các tuyến biên giới đường bộ.
Tất cả người nhập cảnh từ Lào và Campuchia đều phải cách ly tập trung trong 14 ngày.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo tổ chức sắp xếp mở rộng các cơ sở cách ly tập trung.
Tách bạch các trường hợp mới cách ly và đang cách ly.
Bộ Công an tăng cường chỉ đạo việc bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm, nhất là đối với vùng nông thôn.
Bộ Tài chính chỉ đạo Tổng cục Hải quan xử lý các vướng mắc trong xuất khẩu khẩu trang vải.
Yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm không giới thiệu và triển khai gói bảo hiểm.
Liên quan đến bảo hiểm đối với bệnh COVID-19.
Các bộ ngành địa phương và các cơ quan báo chí tiếp tục đẩy mạnh thông tin.
Tuyên truyền ủng hộ chủ trương bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa.
Lương thực thực phẩm thiết yếu cho nhân dân.
Chia sẻ với báo chí để lý giải rõ hơn các yêu cầu trong chỉ thị vừa được Thủ tướng ban hành.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, người phát ngôn Chính phủ.
Khẳng định yêu cầu cách ly xã hội không phải là phong tỏa đất nước như một số quốc gia đã làm.
Bộ trưởng nhấn mạnh rằng đây là những dự lệnh, những khuyến cáo, những hạn chế yêu cầu.
Mà lãnh đạo chính phủ đưa ra chưa phải lệnh cấm.
Bộ trưởng giải thích và cho biết, chính phủ luôn chuẩn bị sẵn sàng mọi phương án.
Nếu thấy tình hình bùng phát, sẽ báo cáo cấp có thẩm quyền, báo cáo lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nếu dịch vẫn tiếp tục diễn biến xấu, lây lan mạnh mẽ trong cộng đồng.
Thì phải có sắc lệnh cao hơn và nghiêm ngặt hơn nữa.